Vào tối ngày 30 tháng 11, tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 990 năm danh xưng Nghệ An.
Và đón nhận bằng công nhận di tích quốc gia đặc biệt đình Hoành Sơn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự buổi lễ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã cùng ôn lại truyền thống tự hào của vùng đất non xanh nước biếc.
Với danh xưng Nghệ An trong 990 năm qua.
Qua bao đời nay, trên mảnh đất thường xuyên phải chịu nhiều hậu quả của thiên tai khắc nghiệt.
Cuộc sống còn rất nhiều khó khăn, vất vả.
Người Nghệ An vẫn luôn sáng ngời đức tính cần cù, chịu khó, sáng tạo, hiếu học, yêu nước, nhân văn, anh dũng và cách mạng.
Đặc biệt, mảnh đất địa linh nhân kiệt này đã sinh ra lớp lớp hào kiệt.
Trong đó có vị lãnh tụ vĩ đại, người anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội cũng đã nhắc lại về tình cảm thiêng liêng sâu đậm của Bác Hồ.
Đối với quê hương Nghệ An.
Lúc sinh thời, Bác luôn mong mỏi Nghệ An trở thành một trong những tỉnh khá nhất ở miền Bắc.
Để thực hiện lời căn dặn của Bác, cùng với sự quan tâm động viên của Trung ương và nhân dân cả nước.
Sau gần 35 năm thực hiện đường lối đổi mới, từ một tỉnh nghèo, Nghệ An đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật.
Vươn lên đứng vào nhóm địa phương có tốc độ tăng trưởng khá và nhanh trong cả nước, thu hút được nhiều nguồn lực đầu tư.
Tuy nhiên, để tương xứng với tiềm năng lợi thế trong thời gian tới, tỉnh Nghệ An cần phải nỗ lực vượt qua khó khăn thử thách.
Tập thể Ban Thường vụ, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, cấp ủy, chính quyền các cấp phải đoàn kết nhất trí để lãnh đạo, chỉ đạo.
Huy động sức mạnh tổng hợp, đại đoàn kết toàn dân, phát huy hơn nữa tinh thần tích cực, chủ động, năng động, sáng tạo, khắc phục hạn chế yếu kém.
Khai thác mọi tiềm năng, thế mạnh, nguồn lực tại chỗ và tranh.

Tưởng rằng với truyền thống lịch sử văn hóa của dân tộc Việt Nam nói chung và quê hương xứ Nghệ nói riêng sẽ là nguồn sức mạnh và động lực tinh thần to lớn.
Để Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Nghệ An biến khát vọng sông Lam thành kỳ tích sông Lam.